Trong sáng nay, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng sửa đổi.
Nhiều ý kiến đại biểu nhất trí với sự cần thiết phải ban hành luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Để đáp ứng giải quyết những vấn đề mới phát sinh về lao động.
Nhất là từ các vướng mắc bất cập qua thực tiễn thi hành luật hiện hành sau gần 13 năm áp dụng trên thực tế.
Các đại biểu cũng đề nghị luật cần có thiết chế quy định các chính sách bảo vệ quyền lợi cho người lao động ra nước ngoài làm việc.
Cũng như các chính sách khi người lao động trở về nước.
Bên cạnh việc tạo thuận lợi cho doanh nghiệp trong việc đưa người lao động ra nước ngoài làm việc.
Thì cần phải xử lý nghiêm những hành động, hành vi trục lợi bất chính, vô trách nhiệm, bỏ rơi người lao động.
Trong sáng nay, các đại biểu cũng cho ý kiến về dự án luật thỏa thuận quốc tế.